Thời gian qua, nhiều cán bộ nhân dân ở Bạc Liêu rất bức xúc, bất bình trước việc chính quyền tỉnh Bạc Liêu ra quyết định giao khu đất vàng rộng hơn 4.000 m2 tại khu trung tâm thương mại của tỉnh cho tập đoàn Nguyễn Kim để xây dựng trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Bạc Liêu tại thành phố Bạc Liêu.
Từ khi nhận giao đất đến nay đã gần 3 năm, nhưng công ty này chỉ làm lễ động thổ khởi công giữ đất rồi bỏ hoang, để cỏ cây mọc um tùm giữa trung tâm thành phố.
Nhiều cán bộ và nhân dân trong tỉnh đã đề nghị chính quyền và ngành chức năng ở Bạc Liêu cần làm rõ vì sao tập đoàn Nguyễn Kim khởi công xây dựng dự án tại khu đất vàng rồi bỏ hoang như vậy. Kính thưa quý vị và các bạn, hiện nay chúng tôi đang có mặt tại khu trung tâm thương mại của tỉnh Bạc Liêu. Khu này được nhiều người dân trong tỉnh ví là một khu đất vàng của tỉnh. Được biết là hơn 2 năm qua là lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã cho công ty điện máy Nguyễn Kim thuê khu đất vàng này với.
từ khi nhận giao đất đến nay đã gần ba năm nhưng công ty này chỉ làm lễ độc thổ khởi công giữ đất rồi bỏ hoang để có cây mọc um tùm giữ đất rồi bỏ hoang như vậy
Thực hiện cam kết với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, ngày 5 tháng 4 năm 2016, Tập đoàn Nguyễn Kim tổ chức lễ khởi công dự án Trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Bạc Liêu tại thành phố Bạc Liêu.
Theo tập đoàn này, dự án có diện tích trên 4.000 m2, bao gồm 4 tầng, được bố trí thành các khu vực như khu các nhãn hàng nổi tiếng và truyền thống, siêu thị tự chọn, khu mua sắm hàng điện máy, khu dịch vụ chiếu phim, khu thức uống, thức ăn nhanh và khu vui chơi giải trí cho thanh thiếu niên.
Tổng mức đầu tư dự kiến là 160 tỷ đồng.
Theo lộ trình tháng 4 năm 2017, Trung tâm Thương mại Nguyễn Kim Bạc Liêu sẽ đi vào hoạt động.
Tuy nhiên đến nay đó vẫn là bãi đất trống, cỏ cây mọc um tùm, tạo điều kiện thuận lợi cho các tụ điểm tệ nạn xã hội và điểm tập kết phế liệu của các công trình xây dựng khác.